Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chiếc xe khách chở đoàn sinh viên Singapore tham quan vườn quốc gia Bạch Mã, huyện Phú Lộc.
Đã va vào vách núi khiến 18 người trong đoàn bị thương và các nạn nhân đều mang quốc tịch Singapore.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h chiều ngày 11 tháng 5.
Chiếc xe khách loại 30 chỗ do Hoàng Nguyễn Thạnh trú tại thành phố Huế điều khiển.
Chạy đổ đèo theo hướng từ đỉnh núi Bạch Mã xuống quốc lộ 1.
Khi đến km 4 đường Bạch Mã thuộc thị trấn Phú Lộc, huyện Phú Lộc.
Chiếc xe đã không may va vào vách núi bên trái đường.
Và vụ tai nạn đã khiến 18 người bị thương, trong đó 6 người bị chấn thương khá nặng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng của vườn quốc gia Bạch Mã đã đến hiện trường đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, những người này đều là sinh viên quốc tịch Singapore.
Và gặp nạn trên đường trở về sau khi lên tham quan vườn quốc gia Bạch Mã.
Sau vụ tai nạn, lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa hạn chế lối lên vườn quốc gia Bạch Mã.
Để phục vụ công tác cứu hộ.
Cho đến hơn 19 h 30 phút cùng ngày, đoạn đường này mới được lưu thông trở lại.
Và được biết đây là cung đường hiểm trở với đường hẹp, một bên là đèo cao, dốc dựng đứng.
Trong thời gian qua, tình hình trật tự an toàn giao thông đường bộ có nhiều diễn biến phức tạp.
Liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Bên cạnh một số nguyên nhân khách quan như là thời tiết, hạ tầng giao thông.
Phần nào tác động đến người lái xe.
Thì đa số nguyên nhân trong các vụ việc là do lái xe vi phạm các quy định về nồng độ cồn.
Điển hình là 3 vụ tai nạn giao thông tại tỉnh Bình Định, thành phố Hà Nội.
Trong tháng 4 năm 2019 đều do lái xe ô tô đã vi phạm rất nghiêm trọng quy định về nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện.
Để ngăn chặn kịp thời, giảm và chấm dứt các vụ tai nạn giao thông.
Do các hành vi vi phạm nồng độ cồn và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc.
Với nòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông, tăng cường tuần tra kiểm soát theo chuyên đề.
Đặc biệt là hành vi vi phạm quy định về ma túy và nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Giao quân thực hiện các đợt cao điểm tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Đối với lái xe trong các dịp nghỉ lễ dài ngày, các thời kỳ cao điểm.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp với các bộ ngành đoàn thể và địa phương.
Tổ chức các hoạt động tuyên truyền, vận động người dân chấp hành quy định pháp luật.
Về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương căn cứ tình hình thực tế tại địa phương.
Chỉ đạo tổ chức các hoạt động tuyên truyền, vận động người dân chấp hành quy định pháp luật.
Về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Thực hiện thông điệp đã uống rượu bia không lái xe.
Để vận động mọi người dân nâng cao ý thức tôn trọng pháp luật về trật tự an toàn giao thông nói chung.
Và thực hiện hành động cụ thể đã uống rượu bia không lái xe.
Góp phần ngăn chặn và đẩy lùi nỗi đau do tai nạn giao thông gây nên.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp.
Cùng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, báo Giao thông, Nhà hát kịch Việt Nam.
Và cộng đồng cựu học sinh Trung học phổ thông thành phố Hà Nội.
gọi tắt là cộng đồng chín nghìn một trăm chín mươi bốn
Đã tổ chức sự kiện đi bộ kêu gọi hành động đã uống rượu bia không lái xe.
Tham dự sự kiện có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, lãnh đạo các cơ quan trung ương.
Lãnh đạo UBND tp Hà Nội, các nghệ sĩ nổi tiếng và hơn 8.000 người.
Là nhân dân, đoàn viên và các thành viên cộng đồng Trung học phổ thông Hà Nội khóa 90.
Theo số liệu thống kê trong 4 tháng đầu năm 2000.
Với sự vào cuộc đồng bộ của các cơ quan chức năng.
Tình hình trật tự an toàn giao thông đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông đã giảm sâu cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Tuy nhiên, tai nạn giao thông đường bộ còn diễn biến phức tạp.
Liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông do lái xe vi phạm các quy định về nồng độ cồn.
Điển hình là 3 vụ tai nạn giao thông tại tỉnh Bình Định, thành phố Hà Nội.
Trong tháng 4 và đầu tháng 5 năm 2019 đều do lái xe ô tô đã vi phạm rất nghiêm trọng quy định về nồng độ cồn.
Trong khi điều khiển phương tiện, làm chết và bị thương nhiều người.
Gây tâm lý hoang mang, bức xúc trong nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia nhấn mạnh.
Pháp luật đã quy định rất rõ các chế tài xử phạt liên quan đến hành vi điều khiển phương tiện cơ giới.
Trong khi cơ thể có nồng độ cồn vượt mức cho phép.
Và sau mỗi vụ tai nạn giao thông, chúng ta cũng cần phải nhận thức rõ sự nguy hiểm và những nỗi đau còn lại.